Một tòa án phúc thẩm bang Colorado của Mỹ đã ra phán quyết rằng cựu Tổng thống Donald Trump sẽ không thể tham gia cuộc bỏ phiếu sơ bộ.
Lựa chọn ứng cử viên tổng thống của Đảng Cộng hòa tại bang này do vai trò của ông liên quan tới vụ tấn công hồi năm 2021 nhằm vào trụ sở Quốc hội Mỹ.
Phán quyết của bang Colorado đưa ông Donald Trump trở thành ứng viên tổng thống đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ bị coi là không đủ tư cách vào Nhà Trắng.
Theo một điều khoản hiếm khi được sử dụng trong hiến pháp Mỹ, tu chính án số 14 quy định các quan chức tuyên thệ ủng hộ hiến pháp sẽ bị cấm giữ chức vụ trong tương lai nếu họ tham gia vào các cuộc nổi loạn.
Mặc dù phán quyết chỉ áp dụng cho cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng Hòa vào tháng 3 năm 2024 ở bang Colorado.
Nhưng có thể ảnh hưởng tới vị thế của ông Trump ở bang này trong cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 năm tới.
Theo quy định, ông Trump sẽ có quyền kháng cáo cho đến ngày 4 tháng 1 năm 2024.